Đến Tết Nguyên đán. Thưa quý vị, mặc dù hiện nay có rất nhiều ứng dụng thanh toán trực tuyến, nhưng người Việt vẫn còn khá ưa chuộng phương thức thanh toán COD, tức là nhận hàng trả tiền khi mua sắm online. Tuy hay thường xuyên mua sắm, nhưng nhiều người vẫn chọn phương thức thanh toán giao tiền mặt khi nhận hàng. Nguyên nhân chủ yếu do tâm lý tiền trao cháo múc khi nhận hàng, cũng như việc đưa tiền mặt sẽ thuận lợi hơn khi mua những món hàng nhỏ. Sau đó thì thường thì lúc thanh toán thì tôi sẽ thanh toán bằng tiền mặt, bởi vì khi mà thanh toán bằng tiền mặt á, là tôi cũng chọn cái giải pháp là khi mà giao hàng á, thì tôi sẽ kiểm tra xong rồi sau đó nếu mà cảm thấy chất lượng đúng như cam kết của web bán hàng thì tôi mới thanh toán. Em thì thường trả bằng tiền mặt nhiều hơn, dạ, vì nó tiện lợi và với lại những món hàng của em thì nó rẻ, cho nên là em cảm thấy nó không có gọi là bất tiện.
Theo các chuyên gia kinh tế, thì để triển khai hiệu quả phương thức thanh toán online thì ngoài việc phủ rộng hạ tầng thanh toán từ những trung tâm mua sắm lớn tới những cửa hàng nhỏ.
Thì công tác bảo đảm trật tự an toàn thông tin cho người dân vẫn là một trong những điều cần được các cơ quan chức năng cải thiện nhằm tăng tỷ lệ thanh toán không tiền mặt.
Đầu tiên nhất là chúng ta hiện nay là có những cái loại hình mà thanh toán di động thì có những cái thanh toán quốc tế không được.
Là cái thứ nhất. Cái thứ hai, thanh toán ngân hàng này và ngân hàng khác không được.
Như vậy rõ ràng chúng ta thấy là đồng bộ hóa. Đồng bộ hóa ở đây là bất kỳ một cái thẻ nào di động và chúng ta thanh toán di động là tất cả là những cái nước mà chúng ta đang ký kết.
Thì chúng ta đều phải thanh toán được hết, chúng ta phải có một cái hệ thống về pháp lý.
Hệ thống pháp lý ở đây luật của chúng ta đã ban hành và chúng ta đã có thì những cái nghị định và thông tư làm sao áp dụng nó phải thực tế để là người dân gì tiếp cận được càng nhiều.
Thì đó là trở thành một cái thói quen mà trở thành một cái văn hóa để khi họ không còn dùng tiền mặt nữa, chúng ta phải định hướng đến.
Thì giảm thiểu về tiền mặt nó chỉ còn 10%.
Để đạt được mục tiêu nâng tỷ lệ người dân tuổi từ 15 trở lên có tài khoản ngân hàng lên mức ít nhất 70%.
Vào cuối năm 2020 và tỷ lệ thanh toán bằng tiền mặt giảm xuống dưới 10% trong giai đoạn 2016-2020 do Thủ tướng đặt ra.
Thì ngoài việc phát triển và đồng bộ hóa hạ tầng thanh toán online giữa các tổ chức.
Thì việc các tổ chức tín dụng và ngân hàng thương mại nâng cao tính bảo mật thông tin của khách hàng là điều cần thiết.
Mấy chục năm qua, nhiều đoàn chuyên gia từ nhiều quốc gia đã không ngại khó khăn gian khổ, gắn bó với núi rừng.
để chỉ bảo mật thông tin của khách hàng
Hỗ trợ Mỹ Sơn trùng tu, gia cố, tôn tạo các nhóm di tích.
Và họ đã trở thành những người bạn lớn của Mỹ Sơn sau một thời gian làm việc gắn bó với di sản ở Quảng Nam.
Bảo tàng chuyên đề thuộc khu bảo tàng Mỹ Sơn.
Những hiện vật hiện đang được trưng bày tại đây là đại diện tiêu biểu của hàng trăm hiện vật chi tiết.
Được phát hiện khai quật nhưng không còn nguyên vẹn của khu tháp G.
Khu tháp được khai quật phục dựng trong vòng 10 năm, từ năm 2003 đến năm 2009.
Trong một thập kỷ qua, tiến sĩ khảo cổ học Patrizia Solis, trưởng bộ phận khảo cổ nhóm chuyên gia đến từ Ý.
Đã lăn lộn với Mỹ Sơn và những hiện vật tiêu biểu này do tự tay bà Patricia Solis.
Và các cộng sự khai quật, nâng niu và nghiên cứu.
Tôi đã trải qua khoảng thời gian đáng nhớ ở đây.
Chúng tôi đã được sống và làm việc cùng với những người bạn thật sự xuất sắc.
Những chuyên gia và công nhân Việt Nam.
Điều đó giúp cho công tác khảo cổ trùng tu của nhóm tháp G hoàn thành sau 10 năm. Một phần quan trọng của nhóm tháp đã được phục dựng trên cơ sở tôn trọng lịch sử di tích. Với việc hoàn thành một trong những nhóm đền tháp Chăm quan.
Cộng sự tái tạo hồi sinh. Mỗi lần trở lại luôn mang cho bà Patricia Solis tràn ngập cảm xúc như mới hôm qua. Về cơ bản, công tác quản lý của Ban quản lý Mỹ Sơn rất tốt.
Đặc biệt là việc giữ vệ sinh cho khu di tích và cảnh quan giám sát di tích.
Dù kết thúc đợt khảo cổ trùng tu chính thức ở đây.
Nhưng mối quan tâm của tôi với Mỹ Sơn vẫn tiếp diễn và có lẽ còn rất lâu nữa.
Việc những đoàn chuyên gia đến giúp Mỹ Sơn trùng tu tôn tạo các nhóm tháp.
Có khả năng phục dựng, tổ chức khai quật, nghiên cứu những hiện vật chi tiết trang trí ở đây.
Được tiến hành nhiều chục năm qua, không chỉ mang đến kỹ thuật phục dựng.
Làm cho nhiều khoảng trống rời rạc của các nhóm tháp được kết nối.
Góp phần gìn giữ di sản mà còn mang đến cho Mỹ Sơn những người bạn thực sự.
Và cả thái độ ứng xử với từng di tích, từng chi tiết khảo cổ và cả di sản.
Công tác gia cố tu bổ trùng tu của các chuyên gia ấy rất là hiệu quả.
Mà đã phát huy được ở cái nhóm thuốc khu G.
Bà đã hướng dẫn đào tạo cho không ít các cái chuyên gia.
Cũng như cán bộ làm công tác ở Mỹ Sơn trong lĩnh vực bảo tồn bảo tàng.
Và có một kiến thức nhất định để làm tốt cái công tác của tàu ở Mỹ Sơn.
Nếu không có những người như cố kiến trúc sư Kazit, tiến sĩ Patricia Solis.
Các chuyên gia UNESCO Nhật Bản, Ba Lan, Ấn Độ, Italia khác.
Thì có lẽ khu tháp cổ ở Mỹ Sơn không thể hồi sinh như ngày hôm nay.
Du khách đến đây chiêm ngưỡng và lắng nghe những câu chuyện văn hóa.
Từ những dấu tích cổ và cả câu chuyện những người gắn bó với di sản thế giới Mỹ Sơn.
Và người dân tòa nhà C7 Giảng Võ. Tình huống giả định là một xe ô tô tại tầng hầm B1 của tòa nhà bị rò rỉ xăng, gặp nguồn nhiệt là tóp thuốc lá đã bắt cháy dữ dội, nhanh chóng lan sang các xe máy, ô tô bên cạnh. Sự cố đã tạo ra lượng khói bao phủ tầng hầm, ảnh hưởng đến hệ thống chiếu sáng, khói lan truyền theo cầu thang bộ, bao phủ lối thoát nạn. Khi phát hiện xảy ra cháy, bảo vệ tòa nhà đã kịp thời ấn chuông báo động, hô hoán người dân nhanh chóng thoát nạn, đồng thời gọi điện báo cho công an thành phố qua trung tâm chỉ huy 114. Trong quá trình thoát nạn, do sự cố chen lấn xô đẩy và tâm lý hoảng loạn nên có một người mắc kẹt dưới tầng hầm B2, 6 người mắc kẹt trên tầng 7, một người bị thương mắc kẹt trên tầng 5 và 4 người mắc kẹt tại tầng 3 chưa thể thoát ra ngoài. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng huy động phương tiện tiếp cận hiện trường vụ cháy. Sau khoảng 30 phút, các lực lượng đã phối hợp khống chế được đám cháy, sơ tán người dân bị mắc kẹt đến vị trí an toàn. Buổi diễn tập tiếp tục nâng cao ý thức, trách nhiệm, kỹ năng của cán bộ, nhân viên và người dân về công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, cũng như khả năng chỉ huy, điều hành, phối hợp xử lý tình huống của các lực lượng chữa cháy.